Con số thống kê mới nhất cho thấy Hà Nội đang đứng thứ hai cả nước về số ca mắc sốt xuất huyết với trên 13.000 ca mắc và đã có 5 ca tử vong.
Mỗi tuần ở thủ đô Hà Nội ghi nhận khoảng 2.000 ca, đỉnh điểm tuần đầu tiên của tháng 8 lên tới hơn 2.700 ca mắc mới.
Hầu hết các bệnh viện đều quá tải bệnh nhân sốt xuất huyết.
Hiện còn hơn 500 ổ dịch đang tập trung tại một số quận huyện là Đống Đa, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì.
Sở Y tế Hà Nội đã ra văn bản chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn làm tốt công tác khám phân loại và thực hiện đúng các quy định về phân luồng điều trị bệnh nhân.
Theo dõi chặt tình trạng người bệnh, nếu thấy có dấu hiệu tiến triển nặng, phải kịp thời chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Thành phố Hà Nội cũng đã quyết định trích hơn 8 tỷ đồng từ nguồn dự phòng của ngân sách để mua sắm bổ sung hóa chất, sinh phẩm và thiết bị đáp ứng yêu cầu công tác phòng chống dịch trên địa bàn.